Test nhanh hoặc test RT-PCR có triệu chứng nhẹ, thể hiện qua nhịp thở dưới 20 phút trên một lần, nồng độ SpO2 cao hơn hoặc bằng 96%. Gói thuốc C có lượng thuốc đủ dùng trong 5 ngày. Mỗi ngày uống 4 viên, chia làm 2 lần, mỗi lần 2 viên. Theo các nghiên cứu, bệnh nhân sẽ có sự cải thiện rõ rệt giảm tải lượng virus ở bệnh nhân mắc COVID-19 vừa và nhẹ sau 5 ngày điều trị.
Nhờ đó giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tử vong.
Khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động, nhịp thở khi nghỉ ngơi 20 lần trên một phút hoặc đo SpO2 bé hơn 96.
Người F phải liên hệ ngay với cơ sở quản lý nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để được tư vấn hỗ trợ, nếu có chỉ định nhập viện sẽ cho sử dụng một liều duy nhất trước khi chuyển viện.
Người dân khi tự xét nghiệm và phát hiện dương tính nên gọi điện đến trạm y tế phường, xã, thị trấn hoặc trạm y tế lưu động để được tiếp cận.
Đánh giá tình trạng chăm sóc phù hợp, cấp phát thuốc và can thiệp kịp thời khi có triệu chứng trở nặng, chuyển viện sớm.
Bên cạnh đó, F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý, bảo vệ, đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Ngoài thuốc điều trị COVID-19 tại nhà được cấp, F cần chuẩn bị các thuốc điều trị bệnh nền, tăng huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, hen phế quản đã sử dụng trong một tháng.
F khi cách ly tại nhà nên giữ tâm lý thoải mái, khi gặp khó khăn liên hệ nhân viên y tế để được tư vấn từ xa.
F tự theo dõi sức khỏe, đo thân nhiệt, đếm nhịp thở, đo SPO2 ít nhất hai lần trên một ngày.
Rửa mũi, xúc họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý, thường xuyên tập thở, vận động nâng cao sức khỏe.
Cạnh đó cần uống đủ nước hoặc nhiều hơn nếu sốt, tiêu chảy, không bỏ bữa, ăn uống đủ chất, tăng cường dinh dưỡng, trái cây tươi, rau xanh.
Khai báo y tế mỗi ngày ít nhất một lần hoặc khi có triệu chứng bất thường qua ứng dụng y tế Hồ Chí Minh hoặc qua phiếu tự theo dõi sức khỏe.
Nơi cách ly phải thông thoáng, không sử dụng máy lạnh trung tâm, thường xuyên làm vệ sinh các bề mặt.
Vật dụng, nhà vệ sinh, sát khuẩn tay, khử khuẩn các vật dụng và bề mặt tiếp xúc như mặt bàn, tay nắm cửa, bồn cầu, lavabo.
Phân loại chất thải đúng quy định, có số điện thoại của nhân viên y tế của cơ sở đang quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để liên hệ khi cần tư vấn, hỗ trợ tổng đài 1022 hoặc tổ phản ứng nhanh phường, xã, thị trấn, quận, huyện.
F không tự ý rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly, không sử dụng chung vật dụng với người khác.
Không ăn uống cùng với người khác, không tiếp xúc gần với người khác hoặc vật nuôi.
Trường hợp cần có người chăm sóc, người chăm sóc phải đeo khẩu trang, kính chắn giọt bắn, vệ sinh tay trước khi và sau chăm sóc.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp hcm trình thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12. Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021.
Mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đủ điều kiện đón khách quốc tế.
Đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói, thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến.
Và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại tp hcm.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến tp hcm.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn, quy trình vận chuyển khách.
Quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú.
Điểm tham quan, cơ sở du lịch theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, Thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia.
Các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế.
Như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của tp hcm cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị, vật tư y tế.
Và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019.
Chiếm gần 50 lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn một là từ tháng 12 năm 2021.
Thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre.
Được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất là.
Kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Các đơn vị cần có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ, lộ trình mở cửa đón khách quốc tế.
Khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế.
Để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn tạm thời.
Thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính trong ngày thứ bảy.
Có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác, được phép đón khách.
Nhưng vẫn phải theo tour chọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế.
Sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao.
Bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả.
Đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Sở Du lịch tp hcm đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế.
Đến tp hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm hai nghìn hai mươi.
Sở Du lịch nhận định thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn.
Song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
tính đến ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn hai mươi một thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được mười hai năm trăm ba mươi chín bốn trăm linh
Liều vaccine phòng covid mười chín, trong đó đã tiêm được 7 108 111 mũi một và 5 431 311 mũi hai.
Đạt tỷ lệ mũi 1 là 98,6% và mũi 2 là 75,34%.